Hàng năm cứ mỗi dịp đến tuần văn hóa danh thắng ruộng bậc thang thì huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Tỉnh Yên Bái lại thu hút hàng nghìn du khách đến tìm hiểu, khám phá những nét đẹp tự nhiên.
Văn hóa của đồng bào dân tộc Mông. Để tuần văn hóa diễn ra thành công, huyện Mù Cang Chải đã.
Có những phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông cho du khách và người dân đến tham dự.
Xác định điểm dù lượn trên đèo Khau Phạ trong thời gian diễn ra festival sẽ thu hút đông đảo.
Du khách đến tham quan nên huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã phối hợp với chính quyền xã Cao Phạ.
Xây dựng kế hoạch phân luồng, bố trí các chốt chặt cũng như bãi gửi xe để không xảy ra ủn tắc.
Giao thông cũng như đảm bảo an ninh trật tự cho các du khách cùng các phi công dù lượn. Xã Cao Phạ là một xã trọng điểm, đặc biệt trong cái tuần lễ diễn ra dù lượn, để đảm bảo an toàn trật tự trong cái tuần lễ diễn ra dù lượn ấy.
Xã cũng đã chỉ đạo ban công an, ban chỉ huy quân sự xã tổ chức thành lập các tổ túc trực để đảm bảo an ninh trật tự, phối hợp cùng với lại lực lượng của công an huyện để phân luồng giao thông cũng như là chốt chặn các điểm để tạo điều kiện thuận lợi trong công tác an ninh trật tự cũng như là giao thông thông thương, làm sao cho nó đảm bảo an toàn tuyệt đối. Cùng với điểm dù lượn trên đèo Khau Phạ, thì điểm du lịch khu vực đồi Mâm Xôi thuộc địa phận bản Xá Nhù.
Xã La Pán Tẩn cũng là địa điểm thu hút đông đảo khách du lịch đến tham quan.
Lực lượng công an xã La Pán Tẩn cũng đã xây dựng kế hoạch cụ thể, trong đó việc bố trí lực lượng.
Thường xuyên tại khu vực này để tuyên truyền nhắc nhở các phương tiện xe ôm đỗ xe đúng nơi quy định.
Không tranh giành khách để đảm bảo mỹ quan cũng như an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.

Kịp thời phát hiện xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là.
Tiến hành tuần tra liên tục tại các trọng điểm, đặc biệt là khu vực mâm xôi để đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông không để xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông để làm sao cho đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lễ hội.
Với địa hình trải dài, có tuyến quốc lộ 32 đi qua, cùng với đó nhận thức của người dân còn nhiều hạn chế.
Trong khi đó, mật độ phương tiện qua lại có xu thế gia tăng, nhất là vào dịp lễ hội danh thắng ruộng bậc thang.
Do vậy, việc bảo đảm an toàn giao thông tại các địa điểm diễn ra lễ hội đã được huyện vùng cao Mù Cang Chải xây dựng kế hoạch cụ thể. Số lượng du khách thập phương đến rất là đông, hàng ngàn người từ các miền của Tổ quốc thì cả trong và ngoài nước đổ về nơi đây, và sẽ bố trí là chỗ này tập trung là sẽ bố trí vào khoảng đến 50% lực lượng chỗ này. Đối với khu vực mâm xôi phía bên trên, khu vực ba nhà thuộc xã La Bán Tẩn đấy, thì chúng tôi cũng có phương án đấy, cũng sẽ bố trí một tổ khoảng 20 đồng chí, đấy, cũng sẽ đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông. Đấy, phương án sắp xếp bố trí xe.
Với các phương án đưa ra, cùng với sự vào cuộc của các lực lượng chức năng, sự chấp hành tốt của người dân và các du khách.
Tin tưởng rằng huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái sẽ tổ chức tuần văn hóa danh thắng.
Ruộng bậc thang năm 2017 diễn ra an toàn và thành công.